Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ký quyết định khởi tố vụ án hình sự với các tội danh.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Quy định tại các điều 256 và 258 Bộ Luật Hình sự để điều tra vụ án 7 người tử vong.
Sau khi đến dự đêm nhạc tại công viên nước Hồ Tây vào đêm ngày 16 tháng.
Theo đại diện cơ quan cảnh sát điều tra, ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Giám đốc Công an thành phố đã chỉ đạo cơ quan điều tra phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội.
Viện Kiểm sát và Công an quận Tây Hồ khẩn trương tới hiện trường xác minh làm rõ vụ việc.
Trong các ngày 17 và 18 tháng 9, cơ quan điều tra tập trung thực hiện nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Điều tra truy xét, thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp một số đối tượng liên quan để phát hiện.
Thu giữ vật chứng liên quan đến vụ án, phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, tối ngày 16 tháng 9.
Tại khu vực công viên nước Hồ Tây đã diễn ra đêm nhạc điện tử do công ty trách nhiệm hữu hạn Kết nối Á Châu tổ chức.
Trong khi diễn ra sự kiện, đã có một số người phải đưa đi cấp cứu.
Cho đến chiều qua ngày 17 tháng 9 đã có 7 người tử vong và được xác định có liên quan đến việc sử dụng chất ma túy.
Qua khám nghiệm hiện trường khu vực khuôn viên tổ chức đêm nhạc hội.
Lực lượng công an phát hiện có nhiều bóng cười và một số vật chất nghi là ma túy.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đang tích cực phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố.
Tổ chức điều tra, sớm làm rõ vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.